Việt Nam chính thức mở cửa lại hoạt động du lịch trong điều kiện bình thường mới.
Theo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, đây là thời điểm thích hợp để mở cửa thu hút khách du lịch quốc tế.
Đến thời điểm này, Việt Nam gần như hoàn thành chiến dịch tiêm chủng mũi 3 vaccine phòng COVID-19, đảm bảo miễn dịch cộng đồng.
Nếu triển khai mở cửa du lịch chậm hơn thời gian trên sẽ làm giảm sức hấp dẫn, thu hút khách quốc tế của du lịch Việt Nam.
Vì nhiều quốc gia trong khu vực đã sớm có kế hoạch mở cửa từ trước.
Đặc biệt, tháng tới sẽ là thời điểm Việt Nam đăng cai tổ chức Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31.
Việc mở cửa hoạt động du lịch quốc tế sẽ góp phần gia tăng thu hút khách du lịch đến từ các nước trong khu vực ASEAN.
Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn cho biết, ngành chức năng của huyện Ninh Minh Trung Quốc.
Thông báo về việc tạm dừng làm thủ tục thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu qua cặp cửa khẩu song phương Chima Việt Nam, Ái Điểm Trung Quốc.
Nguyên nhân là do cơ quan kiểm soát dịch bệnh của huyện Ninh Minh.
Quảng Tây, Trung Quốc phát hiện một số trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Vì vậy, phía bạn quyết định tạm thời dừng hoạt động thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu qua cặp cửa khẩu song phương Chi Ma Ái Điểm.
Để thực hiện truy vết, khoanh vùng dập dịch cũng như test kiểm tra các trường hợp liên quan.
Dự kiến việc tạm dừng thông quan bắt đầu từ ngày 15 tháng 3 đến hết ngày 17 tháng 3 năm 2024.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, đến nửa đầu tháng 2, tổng giá trị xuất khẩu cá tra sang EU đạt 20,2 triệu đô la Mỹ.
Tăng 40,2% so với cùng kỳ năm trước. Đây là mức tăng trưởng lạc quan nhất sau nhiều tháng chững hoặc sút giảm sâu.
Hiện nay, Hà Lan, Bỉ, Đức và Tây Ban Nha là bốn thị trường xuất khẩu cá tra đơn lẻ lớn nhất trong khối của các doanh nghiệp thủy sản Việt Nam.
Trong đó, Hà Lan là thị trường lớn nhất chiếm 36,6% tổng giá trị xuất khẩu sang thị trường này.
Hiện vẫn còn 36 container của các doanh nghiệp điều Việt Nam giá trị khoảng 162 tỷ đồng.
Đã và đang đến các cảng của Italy.
Trong tháng 3 nhưng bị mất quyền kiểm soát. Đại diện Bộ Công Thương cho biết, cơ quan này đã tìm cách tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp.
Cụ thể, ngay khi nắm bắt thông tin về vụ việc, Bộ đã chỉ đạo tham tán thương mại tại Italia.
Trực tiếp đến cảng Genova, Napoli là những nơi mà các lô hàng được đưa đến.
Làm việc với đơn vị quản lý cảng, hãng tàu, ngân hàng và chính quyền địa phương đề nghị tạm thời chưa tiến hành giao hàng để có thời gian làm rõ vụ việc.